vậy là khi tham giao thông thì đối với cái lái xe tham giao thông ở cái quãng thời gian như vậy thì thứ nhất là phải thường xuyên bật đèn sương mù
thứ hai nữa là phải đi với tốc độ đúng quy định
thứ ba là không nên vượt trong cái thời điểm sương mù
Ngay phía sau lưng tôi đó là công trường đang thi công mở rộng khúc cua này.
Và quý vị các bạn có biết vì sao lại phải mở rộng khúc cua này không ạ?
Tại vì tại khu vực khúc cua này thường xuyên xảy ra tình trạng tai nạn do các lái xe khuất tầm nhìn và việc mở rộng khúc cua để tăng tầm nhìn cho các lái xe.
Đặc biệt là khi vẫn còn rất nhiều lái xe có tâm lý chủ quan khi mà vượt ẩu trên đèo dốc và tại những khúc cua quanh co như thế này.
Đây là hình ảnh quen thuộc trên mỗi tuyến đường đèo dốc.
Mỗi phương tiện đều có cách di chuyển khác nhau.
Xe ô tô con có cách vượt như thế này.
Dường như tài xế đang rất vội.
Thế nhưng những lái xe khác thì lại rất đục đỉnh.
Chậm rãi, từ từ, dẫn đầu cả đoàn xe.
Đây là một trong những tình huống rất dễ xuất hiện tâm lý sốt ruột đối với các lái xe nhỏ hơn.
Chính vì cái bám làn và giữ làn đi chuẩn thì là sẽ ít xảy ra tai nạn.
Ông nào vừa vượt ẩu ấy thì là thường là những tất cả trên đường cua thì đều có những cái kẻ vạch đường rồi.
Để anh em quan sát thì nhìn đấy thì ông nào mà cứ đi ẩu mà dẫm làn ấy thì là hay bị.
Thường là đèo dốc là mình rất là hạn chế vượt xe.
Đặc biệt là những khúc cua quanh co.
Vì mình đi xe tải mà.
Thực ra là khi mình vượt đường đèo dốc ấy, bản thân mình lái xe tải nữa là cái khả năng vượt của mình nó không thể như xe con được.
Đây là khi mà khuất thì những cái xe đi ngược chiều là mình không nhìn thấy được.
Thường là mình sẽ bị mất đà hoặc là mình sẽ không nhìn thấy, và khi xe rất khác nó đi ngược chiều là mình dễ.

Lưu ý mà chúng tôi muốn quý vị các bạn đặc biệt chú ý.
Đó là cái tình huống sạt lở đất có thể xảy ra ở bất cứ một khu vực nào, bất cứ một đoạn đường nào.
Khi mà quý vị các bạn di chuyển trên các tuyến đường đèo đồi núi mà xảy ra mưa lớn kéo dài.
Đó là khi mà cái trữ lượng nước ở trong đất đã quá lớn dẫn đến tình trạng phá vỡ cái kết cấu của địa chất của khu vực này.
Dẫn đến tình trạng sạt lở và nó có thể xảy ra vào bất cứ lúc nào mà nhiều khi lái xe không thể phản ứng kịp đối với những tình huống như này.
Đường sạt lở thì mình càng phải đi cẩn thận hơn để nhìn những cái khu vực sạt lở thì mình có thể mình né tránh nó chậm đủ thời gian khoảng cách để mình xử lý.
Khi sạt lở thì dẫn đến cái bùn đất nó sẽ tràn ra đường.
Do vậy là cái mặt đường sẽ rất là trơn trượt.
Do vậy là khi tham gia giao thông trên cái tuyến quốc lộ 6, khi trời mưa thì lái xe cần lưu ý là kiểm tra lại hệ thống phanh.
Trước khi tham gia giao thông.
Hai nữa là đi đúng tốc độ quy định.
Có thể thấy, kinh nghiệm điều khiển phương tiện trên mỗi tuyến đèo dốc là rất quan trọng để giữ an toàn trên mỗi lộ trình của mỗi lái xe.
Tuy nhiên, những hành vi như thế này vẫn luôn tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Bởi chỉ cần một lái xe chủ quan lấn làn vượt lên, tai nạn có thể ập đến bất cứ lúc nào từ làn xe đối diện.
Thành phố Hà Nội đã chuyển sang trạng thái thích ứng linh hoạt với dịch bệnh COVID-19.
Nên mục tiêu hiện nay là tập trung khôi phục và duy trì sản xuất, phấn đấu tăng doanh thu ở những tháng cuối năm.
Bảo đảm mục tiêu kép vừa phòng chống dịch hiệu quả, vừa phát triển kinh tế xã hội.
Thực hiện chủ trương này thì nhiều địa bàn đã tích cực hướng dẫn và hỗ trợ người dân với phương châm hướng về cơ sở và ổn định từ cơ sở.
Ghi nhận tại huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội, nơi mà người dân có thu nhập chính dựa vào nông nghiệp và các nghề truyền thống.
Sống ở làng Chi Lễ và đã theo nghề làm nón lá của ông cha từ nhiều năm nay.
Công việc này cũng là nguồn thu nhập chính của gia đình chị Nhung.
Nhưng do dịch bệnh bùng phát thời gian qua mà sản phẩm thủ công này của bà con Chi Lễ không thể xuất khẩu được.
Khiến cuộc sống của những người dân vốn đã khó khăn như chị Nhung lại càng trở nên khó khăn hơn.
Những lúc như thế này, mọi sự giúp đỡ dù lớn hay nhỏ đối với chị đều rất quý.
Để có thêm động lực duy trì nghề truyền thống.
Và cũng là kế sinh nhai của gia đình.
Kiểu các cụ từ ngày xưa để lại. Cho nên làm thì nghề thu nhập chính của tôi là mỗi nghề này. Ở dịch bệnh gì rồi thì nói chung là một mình tôi thu nhập thì cũng được ít. Có chồng tôi là khẩu ở Hà Nội. Thì vừa rồi thì kiểu bệnh nặng này thì mới chuyển về thì cũng được các chú giúp đỡ. Kiểu mọi thủ tục giấy tờ thì các chú công an hỗ trợ mấy triệu để thêm tiền mua thuốc nhà tôi. Khác với nghề làm nón, những cơ sở làm giò chả truyền thống ở làng Ước Lễ.
Vẫn hoạt động trong thời gian dịch bệnh vì sản phẩm thuộc mặt hàng thiết yếu.
Nhưng sự thiệt hại về kinh tế do phải áp dụng biện pháp giãn cách xã hội trong thời gian dài cũng không hề nhỏ.
Ngày trước thì có thể tôi làm có thể là 23, 40 cân một ngày.
Như trong cái đợt dịch thì chỉ làm bằng số lượng khoảng 50%.
Cho nên nó ảnh hưởng đến cái thu nhập trong thời gian vừa qua. Vì thế ngay.
Sau khi thành phố Hà Nội thiết lập trạng thái thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch bệnh.
Để phục hồi và phát triển kinh tế.
Chính quyền và người dân đã từng bước ổn định sản xuất nông nghiệp và các nghề truyền thống của địa phương.
Chúng tôi thứ nhất là đã kịp thời trong công việc hướng dẫn các hộ kinh doanh.
Các cơ sở kinh doanh được phép hoạt động trở lại trong việc đăng ký hoạt động.
Cũng như là hướng dẫn họ trong việc đăng ký mã quét QR code cho tất cả các người đến thực hiện giao dịch.
Và đối với các cơ sở kinh doanh bị hạn chế thì công an xã cũng tổ chức lực lượng kịp thời đến để hướng dẫn.
Cũng như yêu cầu họ viết cam kết để họ hiểu rõ các cái hoạt động được phép hoạt động.
Và những cái nào còn đang bị hạn chế để họ có những cái biện pháp chấp hành thật tốt.
Đối với đời sống của nhân dân thì chúng tôi cũng tạo qua cái mô hình phát huy lực lượng nòng cốt.
Tại cơ sở trong công tác đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống tội phạm.
Chúng tôi cũng đã thiết lập được những cái kênh thông tin, kênh trao đổi trực tiếp đến với quần chúng nhân dân.
Để vừa hỗ trợ, vừa hướng dẫn nhân dân, cụ thể như là tổ chức kêu gọi giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Chính quyền cơ sở hiểu rằng nhiệm vụ quan trọng hàng đầu là ưu tiên cho công tác phòng chống dịch COVID-19.
Đồng thời, nhiệm vụ quan trọng là phải tạo mọi điều kiện để sản xuất được đảm bảo, phát triển nông thôn.
Duy trì sản xuất, ổn định đời sống, không bị đứt gãy các chuỗi sản xuất và cung ứng sản phẩm tiêu dùng cho nhân dân.
Đối với nhân dân thì cũng là chấp hành tốt những các cái chủ trương quy định của Đảng và Nhà nước, đặc biệt liên quan công tác phòng chống dịch.
Ví dụ như có các cái trường hợp hợp tác xã rồi các cái cơ sở sản xuất kinh doanh nhỏ, tức là đến để đăng ký.
Cũng như là thực hiện cái phương án phòng chống dịch tại cái cơ sở sản xuất của mình, kể cả về cái công tác xây dựng thì cũng đã chấp hành đầy đủ.
Chính vì vậy thì công tác quản lý về trật tự, an ninh trật tự cũng như là xây dựng ở địa phương đối với các hộ gia đình đều được đảm bảo.
Nên là phát triển kinh tế xã hội lúc này thì đối với xã thì cũng trong cái tình trạng bình thường mới.
Trạng thái bình thường mới nghĩa là phải linh hoạt trong các điều kiện, hoàn cảnh.
Và người dân ở vùng quê này hiểu rằng dịch Covid-19 vẫn có những diễn biến phức tạp để có thể khắc phục những tác động của dịch bệnh, nhanh chóng thích nghi.
Điều quan trọng nhất là phải tuân thủ đúng các hướng dẫn của lực lượng chức năng và chủ động trong sản xuất của mình.
Thưa quý vị và các bạn, bằng tấm lòng nhân ái, sự sẻ chia, một bếp ăn không đồng đã ra đời, cung cấp hàng nghìn suất ăn miễn phí đến bà con nhân dân.
các khu cách ly y tế tập trung phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn huyện tuy an của tỉnh phú yên

Chính việc làm ý nghĩa đầy nhân văn này đã góp phần giúp bà con nhân dân vượt qua khó khăn, yên tâm cùng với chính quyền địa phương đẩy lùi dịch bệnh, sớm ổn định cuộc sống.
Mời quý vị hãy cùng gặp gỡ những tấm lòng nhân ái này trong tiểu mục Sống đẹp ngay sau đây.
Hơn 2 tháng nay, căn nhà của gia đình Thượng tá Trần Tư Hải và chị Phan Thị Thơm ở thôn Xuân Phu, xã An Ninh Tây, huyện Tuy An luôn rộn ràng đầy ắp tiếng cười.
Tất cả thành viên trong gia đình, bà con hàng xóm và cả những chị em trong Hội Liên hiệp Phụ nữ xã An Ninh Tây, dù nắng hay mưa, dù trưa hay tối.
Tất cả cùng chuẩn bị 3 bữa ăn mỗi ngày cho những người đang ở trong các khu cách ly tập trung phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn huyện.
Từ khi huyện Tuy An bùng phát dịch cho đến nay, trên địa bàn xã An Ninh Tây đã hình thành 3 khu cách ly tập trung dành cho các trường hợp F1 và công dân trở về từ vùng có dịch.
Thấu hiểu và chia sẻ khó khăn với những người dân trong khu cách ly.
Đã cho ra đời bếp ăn không đồng ngay tại căn nhà của mình. Lúc ban đầu thì cũng rất là suy nghĩ trăn trở khi mà nghe chính sách.
nói cơm không đồng để phục vụ bà con cách ly về hình như vậy là mình rất thích
Thơm có nói là cái bếp chị đang hoạt động cho nấu cơm không đồng để cho phục vụ bà con cách ly về. Thì nghe vậy là mình rất thích. Mình hỏi chị Thơm là ngày nào bếp làm việc để mình ra mình phụ giúp bà con để mà làm một việc góp một phần chung tay của mình vào.
Những ngày đầu, kinh phí dành cho bếp ăn không đồng chủ yếu dựa vào số tiền tiết kiệm của gia đình Thượng tá Hải và chị Thơm.
Về sau, được sự hỗ trợ chung tay giúp đỡ của bà con nhân dân cùng một số nhà hảo tâm, bếp đã duy trì hoạt động xuyên suốt cả mùa dịch.
hơn hai tháng nay bếp đã cung cấp hơn mười một suất ăn miễn phí
Hơn 11.000 suất ăn miễn phí đến bà con nhân dân tại các khu cách ly trên địa bàn huyện Tuy An.
Mặc dù bận rộn với công tác phòng chống dịch và công tác chuyên môn của đơn vị, song tranh thủ các giờ nghỉ, ngày nghỉ.
Thượng tá Trần Tư Hải đều trở về chung tay giúp vận chuyển hàng ngàn suất cơm của bếp ăn không đồng đến các khu cách ly, trao tặng cho bà con nhân dân.
Ở tuyến đầu chống dịch này, vừa tham gia ban chỉ đạo của huyện, vừa là trực tiếp chỉ đạo các cái đội truy vết.
Cũng như là các tổ công tác của công an huyện.
Thực tế ra là công việc rất là nhiều, bề bộn.
Nhưng mà khi về đến địa phương thì mình giúp được cái gì mình giúp.
Chỉ có là những ngày mà thứ bảy, chủ nhật mà không trực, không có công việc đột xuất ở tại cơ quan.
Thì hỗ trợ phụ nhóm lửa hay là mình biết gì mình làm đấy.
Đồng thời là nếu khi mà phục vụ các bếp ở xa thì tôi phục vụ đưa cơm.
Những việc làm ý nghĩa đầy nhân văn của chị em phụ nữ xã An Ninh Tây.
Của gia đình Thượng tá Trần Tư Hải cùng sự hỗ trợ của các nhà hảo tâm.
Đã và đang góp phần san sẻ yêu thương, tiếp thêm nghị lực để bà con nhân dân vượt qua khó khăn, đẩy lùi dịch bệnh.
Sớm đưa cuộc sống trở lại trạng thái bình thường mới.
Những hình đẹp vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.